Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, rất nhiều những vụ va chạm giao thông xảy ra là một điều đáng tiếc.
Nhưng sau khi va chạm, thay vì cách ứng xử nhã nhặn ôn hòa thì không ít lái xe lại có hành động dùng bạo lực để nói chuyện.
Vâng, quả là như vậy. Đôi khi chỉ là do cách vượt xe hoặc là một cái va quẹt nhỏ thì nguyên nhân cũng đã rất là nhiều.
Nhưng điều cốt lõi không thể bỏ qua đó là một bộ phận người dân đang ứng xử rất kém với vấn đề giao thông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sự việc xảy ra ngày 27 tháng 10 tại ngã tư Xã Đàn, Nam Đồng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Hàng loạt các vụ va chạm giao thông dẫn đến tình trạng bạo lực xảy ra.
Đây chỉ là một trong số vô vàn những tình huống bạo lực xảy ra khi va chạm giao thông.
Những ứng xử thiếu văn hóa giao thông như trên rất có thể sẽ dẫn đến những tai nạn đáng tiếc.
Bị thương và tử vong, để lại hệ lụy cho gia đình và xã hội.
Tôi lái xe rất là được lâu năm rồi, khoảng 7-8 năm.
Trên đường đi tham gia giao thông thì gặp rất nhiều các vụ taxi, xe tải va chạm với nhau và sử dụng đến đấm đá.
Thì tôi thấy người dân rất là phản cảm.
Và thiếu ý thức khi tham gia giao thông.
Điều đáng buồn hơn, trong những vụ va chạm này, đám đông xung quanh không những can ngăn mà còn cổ vũ reo hò.
Thậm chí lấy điện thoại ra quay để tung lên mạng.
Có thể thấy rằng văn hóa giao thông cũng như văn hóa ứng xử với giao thông của người dân hiện nay đang ở mức kém, đáng báo động.
Song không thể không nói tới sự thiếu quan tâm giáo dục văn hóa ứng xử.
Cho thế hệ trẻ, từ gia đình đến nhà trường, xã hội.
Nhưng mà cái vấn đề chính ấy là cái tính trách nhiệm công dân của mỗi người chúng ta dường như là đang bị thiếu hụt đi.
Bởi vì chúng ta đang quan tâm đến lợi ích của mình nhiều hơn.
Quan tâm đến cái sức khỏe của mình, sự an toàn mình hơn là những người khác.
Và vì thế người ta sẵn sàng từ đó người ta cổ vũ hoặc người ta bỏ lơ đi qua, người ta không vào can thiệp.
Đấy là một cái yếu tố mà chúng ta rất rõ, thể hiện rất rõ ở cái văn hóa giao thông của Việt Nam chúng ta.
Theo tôi, giải pháp lớn nhất không phải là người công an xử lý những cái trường đó.
Đấy là cái việc công an chỉ xử lý khi xảy ra thôi.
Nhưng mà giải pháp bây giờ phải đưa một cái giải pháp giáo dục toàn diện cho con người.
Về vấn đề ứng xử với nhau trong khi tham gia giao thông.
Thì cái đấy là phải được giáo dục trong đoàn thể, trong gia đình, trong nhà trường.
Trong tất cả các.
tổ chức xã hội để cho con cái đấy nó thường xuyên liên tục, ở đâu ta cũng được nhắc nhở cả. Ra đường nhớ đừng va chạm.
Nhớ đừng có cãi vã nhau, nhớ đừng đánh đấm nhau.
Thực trạng này cũng đặt ra thách thức, nhiệm vụ nặng nề cho các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Trong bối cảnh giao thông và đô thị đang ngày càng cao.
Mặt khác, cần có chế tài xử lý răng đe đặc biệt đối với những trường hợp.
Dùng bạo lực để giải quyết khi tham gia giao thông nhằm tạo sự chuyển biến sâu rộng trong nhận thức của toàn xã hội.